Trong cuộc sống có rất nhiều những điều đẹp đẽ và ý nghĩa, và mới đây chúng tôi lại biết thêm một câu chuyện đượm tình người ở một gia đình ở Hà Nội đã quyết định hiến tặng tạng của người thân của mình.
Đó là một kỹ sư trẻ gặp tai nạn và không thể qua khỏi trong khi đang công tác tại huyện đảo Phú Quốc. Một quyết định nhân văn đã đem lại sự sống cho bốn người khác.
Đã hơn một tuần kể từ ngày anh Hải ra đi vì gặp tai nạn trong chuyến công tác tại huyện đảo Phú Quốc.
Nỗi đau mất đi người em, người chồng, người bố chưa thể nguôi. Nhưng những người thân vẫn luôn tự hào vì sự ra đi của kỹ sư Nguyễn Xuân Hải không vô nghĩa. Đối với gia đình anh, một phần nào con người anh vẫn đang hiện hữu với một ý nghĩa mới.
Em tôi dù sao thì cũng không qua khỏi, chắc chắn là lúc đấy tôi nghĩ là cũng sẽ mất rồi. Mà ở xã hội này thì cũng rất nhiều người đang cần những cái mô rồi cái nội tạng như thế. Thì sau khi hiến rồi tôi cũng chỉ mong là những cái người mà nhận được cái khỏe mạnh bình thường.
Đối với chị Trang, vợ anh Hải, quyết định hiến tặng tạng của anh cũng là cách để chị và những người thân vẫn luôn cảm nhận thấy anh trong cuộc đời.
Để anh vẫn được cống hiến.
Đem những điều ý nghĩa đến cho đời như anh mong muốn khi còn sống.
Hai thận và hai giác mạc của anh Hải đã được bệnh viện Chợ Rẫy ghép ngay cho 4 người bệnh. Sức khỏe của những người được nhận hiến tạng của anh Hải cũng đã bình phục tốt.
Gia đình trước đó có biết về câu chuyện của bé Hải An, một cô bé 7 tuổi hiến giác mạc, và họ biết về câu chuyện hiến tạng.
Và khi biết tin em trai của mình rơi vào trường hợp chết não thì họ nghĩ tới cái chuyện để làm một phần cơ thể của em trai đem lại sự sống cho người khác.
Chúng tôi thực sự rất là xúc động về cái suy nghĩ, quyết định rất là nhân văn đó của gia đình.
Cho đi là mãi mãi, những nghĩa cử cao đẹp như gia đình anh Hải ngày càng lan tỏa.

chúng tôi thực sự rất là xúc động về cái suy nghĩ quyết định rất là nhân văn đó của gia đình anh hải ngày càng lan toàn